Tập đoàn VNPT là đơn vị đã và đang đồng hành cùng chính phủ, doanh nghiệp bằng việc đẩy mạnh phát triển các dịch vụ, ứng dụng số để vừa góp phần chống dịch bệnh COVID-19, cũng như đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số, giúp doanh nghiệp tiếp cận với những ứng dụng mới.
Trong cái công cuộc chuyển đổi số nó có cái việc mà xây dựng cái nền kinh tế số.
Nền kinh tế số chắc chắn có sự tham gia của các doanh nghiệp số, của các công dân số.
Kể cả các đối tượng về doanh nghiệp số, về công dân số.
Chúng tôi cũng có các giải pháp đối với từng các đối tượng khách hàng.
Chúng tôi có những cái giải pháp nó phù hợp.
Hiện đây phần lớn cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhận thức về chuyển đổi số, kinh doanh trên nền tảng số còn khác nhau.
Và luôn trong trạng thái lo ngại, sợ hoặc né tránh, chưa dám tiếp cận.
Vì vậy, Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố xác định từ nay đến giữa năm 2021.
Tập trung để làm sao giúp doanh nghiệp hiểu đúng, nhận thức tốt.
Và từ đó có kế hoạch hành động phù hợp.
Đồng thời tập trung vào công tác tư vấn, công tác hỗ trợ các nguồn lực.
Để các doanh nghiệp đã có, sẵn sàng giúp doanh nghiệp tiếp cận chuyển đổi số.
Qua cái mùa Covid vừa rồi thì mọi người, các doanh nghiệp cũng nhận thức ra một điều rằng là.
Chính cái ứng dụng công nghệ số đã giúp các doanh nghiệp tái cấu trúc lại.
Trong cái mô hình kinh doanh của mình cũng như là giúp cho doanh nghiệp mình ổn định được sản xuất.
Mà cũng phải nói trong đó có ứng dụng công nghệ số.
Ví dụ như họp trực tuyến, điều hành trực tuyến.
Rồi là bán hàng online, rồi là kết nối chăm sóc khách hàng.
Qua hệ thống mạng internet, thương mại điện tử, vân vân.
Những cái chuyện như vậy.
Rồi là kể cả những hệ thống quản trị sản xuất.
Thông qua hệ thống camera thông minh.
Thì đã cho các doanh nghiệp thấy rằng.
Đây là những hiệu quả rất là tốt.
Theo chương trình chuyển đổi số của Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố.
Hội Tin học thành phố sẽ dành khoảng 4 tỷ đồng hỗ trợ cho khoảng 300 doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đăng ký chuyển đổi số trong năm đầu.
Đồng thời tổ chức các chương trình tư vấn, tập huấn hướng dẫn doanh nghiệp.
Lựa chọn các giải pháp chuyển đổi số phù hợp.
Thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.